Ngày 15 tháng 4 tại quảng trường 16 tháng 3, UBND thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã tổ chức cấp 3 kg gạo miễn phí cho những hoàn cảnh khó khăn của 21 xã phường trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Đến nay, Ủy ban nhân dân thành phố Kon Tum đã tiếp nhận được hơn 40 tấn gạo. Toàn bộ số gạo trên đều được các tổ chức, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh Kon Tum quyên góp ủng hộ.